Tối 26 tháng 1 tại huyện miền núi Con Cuông, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức đêm giao lưu với chủ đề.
Đêm hội sắc xuân miền Tây Nghệ An năm 2019.
Đây là chương trình đặc biệt được tổ chức thường niên chào mừng xuân mới trên khu vực miền Tây xứ Nghệ.
Đêm hội diễn ra với các hoạt động mang đậm bản sắc văn hóa các dân tộc miền Tây Nghệ An.
Nhằm tiếp tục đẩy mạnh công tác bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của cộng đồng các dân tộc miền Tây Nghệ An.
Bên cạnh đó, đêm hội còn là dịp để tăng cường, củng cố khối đại đoàn kết các dân tộc.
Động viên tinh thần phấn khởi đón mừng xuân mới với khí thế mới của cộng đồng các dân tộc miền Tây Nghệ An.